Trước diễn biến ngày một phức tạp của dịch COVID-19, Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao đã cập nhật thông tin và có những khuyến cáo đối với công dân Việt Nam.
Đối với những người đang ở Việt Nam, tuân thủ khuyến cáo của các cơ quan chức năng về việc không ra nước ngoài, nhất là các vùng đang có dịch.
Đối với những người đang ở nước ngoài, không đến các vùng đang có dịch, hạn chế đi lại và tới những nơi công cộng đông người nếu không thực sự cần thiết.
Thực hiện nghiêm các khuyến cáo, hướng dẫn, đồng thời tuân thủ tuyệt đối quy tắc phòng chống dịch COVID-19 của cơ quan chức năng sở tại.
Bình tĩnh, tránh hoang mang, thường xuyên cập nhật thông tin qua báo chí chính thức, cảnh giác và không truyền bá những thông tin chưa kiểm chứng.
Đối với những người từ nước ngoài trở về, thực hiện khai tờ khai y tế chính xác, trung thực khi nhập cảnh.
Đối với những người trở về từ vùng có dịch hoặc đi qua vùng có dịch, thực hiện khai tờ khai y tế chính xác, trung thực khi nhập cảnh.
Chấp hành nghiêm túc việc giám sát y tế và cách ly 14 ngày theo quy định.
Xử lý nghiêm những hành vi che giấu, không khai báo, cố ý cung cấp thông tin sai sự thật, không chấp hành cách ly sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Kịp thời thông tin tới các cơ quan chức năng nước sở tại, các cơ quan đại diện Việt Nam tại sở tại và người thân trong trường hợp khẩn cấp.
Trường hợp cần trợ giúp, đề nghị công dân liên hệ theo số đường dây nóng bảo hộ công dân được đăng tải trên website chính thức của các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
hoặc số điện thoại của tổng đài bảo hộ công dân cục lãnh sự là cộng tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám mươi bốn tám mươi bốn tám mươi bốn
Khi có câu hỏi về sức khỏe liên quan tới dịch COVID-19, liên lạc theo hotline của ngành y tế +84 1900 9095, hotline phòng chống dịch COVID-19 +84 1900 32.